Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra ngày hội chung tay vì sự sống do Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia thuộc Bộ Y tế tổ chức.
Nhu cầu ghép mô tạng hiện nay ở Việt Nam là rất lớn, đang có hơn 6.000 người bị suy thận mãn cần được ghép.
Riêng tại một số bệnh viện lớn với trên 1.500 người có chỉ định ghép gan.
Hiện nay ghép mô tạng là một trong những thành tựu của ngành y tế trong việc chữa bệnh.
Đặc biệt trong các bệnh nhân mắc bệnh mãn tính, hiểm nghèo do các mô tạng bị suy giảm chức năng và không hồi phục được, cần phải ghép tạng thay thế.

cũng muốn là giúp đỡ một phần này đó của em cho những người mà người ta đang cần sự giúp
Với Hùng thì cái thông điệp này hết sức là mới mẻ, nhưng mà Phi Hùng tin rằng là với những gì mọi người mong muốn và chương trình đã kêu gọi.
Thì một thời gian gần nữa thì chúng ta sẽ nhân rộng được cái mô hình này và sẽ đem lại nhiều sự chia sẻ.
Cũng như là mang lại cho mọi người một cái niềm tin vào cuộc sống.
Và cái sự tái tạo cuộc sống đó sẽ giúp cho chúng ta hiểu được những cái ý nghĩa nhân văn.
Cuối giờ chiều nay, theo thống kê sơ bộ, ngày hội chung tay vì sự sống đã tiếp nhận được 606 người đăng ký hiến tạng.
Sau khi qua đời để cứu giúp người bệnh nhân đang trông chờ nhận được món quà của sự sống.
Ban tổ chức ngày hội cũng đã công bố địa chỉ tư vấn đăng ký hiến tạng.
Theo đó, người dân quan tâm có thể liên hệ với Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người số 40.
bốn tràng thi thành phố hà nội số điện thoại chín một năm không sáu không năm năm không
0915060550 hoặc đơn vị điều phối ghép bộ phận cơ thể người Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh, điện thoại.